Nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội phối hợp cùng nhiều đơn vị tổ chức chương trình Ký ức Hà Nội 65 năm tại phố Bích Họa Phùng Hưng.
Chương trình đã tái hiện lại những hình ảnh hào hùng không thể nào quên của Hà Nội 65 năm trước.
Qua việc giới thiệu tư liệu hình ảnh về Hà Nội năm 1954, không gian phố Phùng Hưng được trang trí đã gợi nhớ về một Hà Nội 65 năm trước.
Tôi sinh ra và lớn lên ở đây.
Những ngày chiến tranh chống Pháp thì tôi còn nhỏ, nhưng mà đến chiến tranh chống Mỹ thì tôi còn biết những cái hầm ở đâu, những cái chỗ nào đánh nhau ở đâu.
Mặc dù bây giờ Hà Nội thay đổi rất nhiều, mới mẻ rất nhiều, nhưng mà tôi đi tôi vẫn luôn luôn hình dung ra chỗ này ngày trước là gì, con đường tàu điện ra sao.
Và vì thế cho nên tôi rất là nhớ và rất là yêu Hà Nội và luôn luôn muốn là đóng góp một cái gì đó cho Hà Nội.
Điểm nhấn của chương trình là hai hoạt cảnh quyết tử để Tổ quốc quyết sinh.
Và đoàn quân chiến thắng tiến về giải phóng thủ đô.
Trên nền nhạc ca khúc Tiến về Hà Nội của nhạc sĩ Văn Cao, hình ảnh các chiến sĩ tiến về cửa ô trong sự chào đón hân hoan của người dân Hà Nội đã mang đến sự xúc động, tự hào cho mỗi người.
Vừa rồi thì được xem cảnh đoàn quân tiến về giải phóng thủ đô thì bản thân em là một người trẻ thì em cũng cảm thấy rất là tự hào.
Được xem những cái ngày hội như thế này thì đối với em cũng là một cách để học học lịch sử, yêu thêm lịch sử của nước nhà.
Cố gắng học tập để sau này xây dựng đất nước và mang hình ảnh đất nước tốt đẹp ra ngoài với bạn bè thế giới.
Những chiến sĩ, cựu chiến binh cũng đã tìm đến đây để sống lại những thời khắc hào hùng của dân tộc.
Những ký ức xưa vẫn còn nguyên vẹn trong tâm trí của mỗi người.
Khi đó mới có 7, 8 tuổi thôi, nhưng mà nhìn các anh các chị đi đón đoàn quân tôi cũng hùa theo.
Thấy rằng không khí hừng hực hừng hực.
Cảm thấy như là Hà Nội như là đang chuyển mình một cách gì mà không thể tả nổi được.
Nhìn cảnh các đồng chí tái hiện đây tuyệt vời lắm.
Nhớ lại ký ức từ ngày xưa.
Những hình ảnh về Hà Nội những ngày mùa thu 65 năm về trước đã được tái hiện lại một cách thiêng liêng và hùng tráng.
Những kỷ niệm này sẽ còn được lưu giữ mãi trong lòng những người yêu Hà Nội, góp phần khơi dậy lòng yêu nước, yêu lịch sử dân tộc.